Thưa quý vị, hôm nay là kỷ niệm 120 năm ngày sinh đồng chí Nguyễn Lương Bằng.
Mùng 2 tháng 4 năm 1904, mùng 2 tháng 4 năm 2024.
Đồng chí là đảng viên thế hệ đầu tiên thời kỳ vận động thành lập Đảng.
Nhà lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng và cách mạng Việt Nam.
Với 75 tuổi đời, hơn nửa thế kỷ hoạt động cách mạng.
Đồng chí Nguyễn Lương Bằng là một chiến sĩ cộng sản kiên trung.
Một lãnh đạo tiền bối tiêu biểu hết lòng vì nước, vì dân.
Một tấm gương đạo đức cách mạng sáng ngời.
Đồng chí Nguyễn Lương Bằng sinh ra và lớn lên trong một gia đình nhà nho nghèo.
Có truyền thống yêu nước ở thôn Đông, xã Đoàn Lâm.
Nay là xã Thanh Tùng, huyện Thanh Miện.
Tỉnh Hải Dương. Ngay từ khi được lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc.
Giác ngộ giáo dục và tham gia Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên vào năm 1900.
Đồng chí Nguyễn Lương Bằng đã thấm nhuần tư tưởng.
Suốt đời phấn đấu, học tập và thực hành nêu gương đạo đức cách mạng.
Hết lòng phục vụ nhân dân, phụng sự Tổ quốc.
Hoạt động cách mạng với nhiều bí danh.
Nhưng có hai bí danh được coi như là biểu tượng cho tinh thần cách mạng cao cả của đồng chí.
Đó là Sao Đỏ và Anh Cả.
Bí danh sao đỏ này.
Nó thể hiện cái sự kiên cường của đồng chí trong đấu tranh cách mạng.
Trong các tủ
Nước. Nhưng mà nó thể hiện sự quyết tâm của đồng chí trong quá trình thực hiện các nhiệm vụ cách mạng.
Dù khó khăn gian khổ đến mấy.
Rồi cũng được hoàn thành một cách tốt nhất.
Là cái vi danh là gì?
Xin thưa các anh chị là
Ghi danh anh Cản này nó thể hiện là.
Cái sự tôn vinh có thể nói là rất cao của những đồng chí.
Của nhân dân.
Đối với mẹ hành trình với đường bạc.
Là cái người mà lo toan cho dân tộc.
Cho đất nước, cho cách mạng.
Khí chất sao đỏ anh cả thể hiện rất rõ ở việc.
Khi Ủy ban Dân tộc Giải phóng cải tổ thành chính phủ lâm thời vào tháng 8 năm 1945.
Đồng chí Nguyễn Lương Bằng đã tự nguyện rút lui để nhường chỗ trong chính phủ lâm thời cho các nhân sĩ khác.
Hành động đó đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh ghi nhận.
Đó là một cử chỉ vô tư tốt đẹp.
Không ham chuộng địa vị.
Đặt lợi ích của dân tộc.
Của đoàn kết toàn dân lên trên lợi ích cá nhân.
Đó là một cử chỉ đáng khen, đáng kính mà chúng ta phải học.
Là người được coi có công lao to lớn từ thời dựng Đảng.
lập nước và giữ nhiều chức vụ quan trọng như trưởng ban kiểm tra Trung ương.
Tổng Thanh tra Ban Thanh tra Trung ương của Chính phủ.
Phó Chủ tịch nước.
Nhưng đồng chí luôn giữ lối sống trong sáng, giản dị và gần gũi.
Trong ký ức của ông Nguyễn Túc.
Người từng có thời gian làm việc với đồng chí Nguyễn Lương Bằng.
Thì hình ảnh một lãnh đạo liêm khiết vẫn còn.
Và người thân trong gia đình vẫn luôn nhớ về đồng chí.
Cùng những lời dạy giản dị.
Mà giàu ý nghĩa và thấm đẫm tình người. Thì bố tôi luôn là một tấm gương, bởi vì bản thân cụ không bao giờ đòi hỏi cái gì cho riêng mình và cũng không làm cái gì.
Nó quá xa vời. Và cụ cũng dạy chúng tôi như thế. Những gì thân thiết với người dân thì không xa lạ với nhà mình. Không chỉ là tấm gương mẫu mực trong thực hành đạo đức cách mạng.
Đồng chí Nguyễn Lương Bằng còn là một trong những người đầu tiên đề xuất việc học tập rèn luyện đạo đức cách mạng theo tấm gương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Coi đó là nhiệm vụ quan trọng của mỗi đảng viên.
Theo đồng chí.
Học tập noi gương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là học tập noi gương quan điểm của người.
Là đảng viên phải hết lòng, hết sức phục vụ nhân dân.
Chứ không phải để ngồi trên đầu trên cổ nhân dân.
Phục vụ cho mình, phục vụ cho gia đình mình.
Thì tôi cho rằng là cái tấm gương đạo đức của đồng chí Nguyễn Lương Bằng.
Thì có thể nói rất dài, rất hay.
Nhưng mà tổng kết lại.
Nếu nói nôm na nhất.
Thì nó thể hiện trước hết là cái tên của đồng chí.
Đồng chí là Nguyễn Lương Bằng.
Lương ở đây là gì?
Lương là thể hiện cái tính chất nhân văn.
Cái đạo đức cộng sản.
Mà đấy là cái gì?
Là yếu tố quan trọng hàng đầu.
Và thứ hai là mặn.
Là công bằng dân chủ.
Tức là có thể nói là gì?
Là vì dân vì nước.
Đồng chí Nguyễn Lương Bằng.
Là người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là một người yêu nước nhiệt thành.
Một chiến sĩ cộng sản kiên cường.
Trải qua hơn nửa thế kỷ hoạt động cách mạng.
Đồng chí Nguyễn Lương Bằng đã cống hiến cả đời mình.
Cho sự nghiệp cách mạng giải phóng dân tộc.
Và xây dựng xã hội chủ nghĩa.
Cả cuộc đời hoạt động cách mạng của đồng chí.
Là một tấm gương sáng ngời.
Về khí tiết cộng sản chủ nghĩa.
và đạo đức cách mạng.
Đồng chí đã được Đảng và Nhà nước.
Truy tặng huân chương sao vàng.
Vì những công lao to lớn đối với sự nghiệp cách mạng.
Của Đảng và của dân tộc.